Trong phiên thảo luận tại hội trường ngày 11 tháng 7, kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9.
Nhiều đại biểu đã lên tiếng cảnh báo về vấn đề ô nhiễm môi trường, đặc biệt là việc xả rác ra môi trường.
Của người dân thành phố Hồ Chí Minh, gây ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân cũng như môi trường đô thị.
Lâu nay, ngành Tài nguyên và Môi trường đã triển khai chương trình phân loại rác tại nguồn.
Theo đó, tại các khu dân cư, hộ gia đình đều có sẵn hai thùng rác.
Để các loại rác hữu cơ và một dành cho các loại rác khác.
Việc phân loại, thu gom, vận chuyển rác sinh hoạt cũng có hướng dẫn chung cho các đơn vị thực hiện.
Tuy nhiên, phương tiện vận chuyển cũ lạc hậu là một trong những yếu tố gây ô nhiễm môi trường.
Hiện nay có khoảng 3.703 thùng rác và có 660 thùng với dung tích 240 lít dùng để vận chuyển rác cần phải thay thế.
Bên cạnh đó, hệ thống thoát nước đô thị trên toàn địa bàn thành phố có tổng chiều dài 4.176 km.
Cửa thu nước và trên 1.000.
Cửa xả chưa tính hệ thống kênh mương.
Trong 68.000 cửa xả có rất nhiều cửa xả, miệng cống bị rác che lấp và bốc mùi.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã triển khai thí điểm ứng dụng công nghệ mới ngăn mùi, ngăn rác.
Tới đây sẽ ứng dụng nhân rộng trên toàn thành phố.